Hiện nay mới bắt đầu bước vào vụ thu hoạch vải thiều, nhưng những ngày vừa qua.
Mặt hàng vải thiều đã được xuất qua các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn.
Theo thống kê của Cục Hải quan Lạng Sơn, từ ngày 13 tháng 5 đến nay.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Tân Thanh đã làm thủ tục xuất khẩu hơn 13 tấn vải thiều.
Với kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 3,4 triệu đô la Mỹ.
Để tạo thuận lợi cho thông quan, Chi cục Hải quan Tân Thanh áp dụng phương thức.
Vừa kiểm tra phương tiện hàng hóa trên thực địa, vừa làm hồ sơ thông quan chỉ mất từ 3 đến 4 phút.
Rút ngắn được 2 phần 3 lượng thời gian so với trước đây.
Cán bộ chiến sĩ biên phòng tại cửa khẩu cũng luôn phối hợp với lực lượng hải quan.
Phân luồng xe, ưu tiên tạo điều kiện cho mặt hàng vải thiều được thông quan sớm nhất.
Nên không có hiện tượng ùn tắc trong cửa khẩu.
Cục Hải quan tỉnh Lạng Sơn thường xuyên đôn đốc chỉ đạo các tri cục hải quan cửa khẩu.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, làm cả ngày lễ ngày nghỉ, bố trí cán bộ trực 24 trên 24 giờ.
Cục Hải quan cũng đã chủ động trao đổi với các cơ quan quản lý phía Trung Quốc.
Tạo mọi điều kiện để thông quan nhanh các lô hàng vải quả từ Việt Nam sang Trung Quốc.